Liên quan đến vụ gian lận trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại Sơn La, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La đã hoàn tất cáo trạng truy tố đối với 8 bị can về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. 6 bị can bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
sáu bị can bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ
Và Đinh Hải Sơn, nguyên cán bộ Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Sơn La.
Hai bị can bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ theo khoản 1 điều 356 Bộ luật hình sự, gồm Nguyễn Thanh Nhàn, nguyên Phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng, Đỗ Khắc Hưng, nguyên cán bộ phòng an ninh chính trị nội bộ, Công an tỉnh Sơn La.